Liên quan đến vụ việc các đối tượng lâm tặc tổ chức lực lượng cướp 5 xe gỗ.
Sau khi bị lực lượng biên phòng tỉnh Gia Lai bắt giữ tại xã biên giới Ia Chía.
Huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai vừa có công văn chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Điều tra xử lý nghiêm vụ việc.
Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai vừa có công văn số 4624 chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Gồm biên phòng, công an, kiểm lâm và chính quyền huyện Iagrai.
Phối hợp tiếp tục điều tra bổ sung hồ sơ để xử lý các đối tượng vi phạm theo đúng quy định.
Trong trường hợp ngoài phạm vi xử lý hành chính, các đơn vị liên quan cần hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục.
Và chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra để tiếp tục điều tra xử lý hình sự.
Do số gỗ bắt giữ lớn, đến thời điểm này lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành kiểm đếm.
Số gỗ tang vật trong vụ vận chuyển lâm sản trái phép nói trên.
Bước đầu xác định số gỗ vận chuyển trái phép chủ yếu là gỗ xến mủ, dầu và bằng lăng.
Trước đó vào rạng sáng ngày 6 tháng 10, từ tin báo của quần chúng nhân dân đồn biên phòng Ia Chía.
Huyện Iagrai bắt được 5 xe tải chở gỗ lậu. Lúc đầu các đối tượng bỏ chạy nhưng một lúc sau.
Chúng tổ chức lực lượng với hơn 20 đối tượng đến hiện trường tổ chức cướp lại được 3 xe tải và chạy trốn.
Trước sự hung hãn của lâm tặc, biên phòng tỉnh Gia Lai đã chỉ đạo ba đồn biên phòng gồm đồn Ia Chía.
Đồn Iao và đồn cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh cùng phối hợp và đã bắt lại được cả ba xe bỏ chạy.